Tính đến 18 h ngày hôm nay 28 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Hà Nội và Phú Thọ.
Như vậy là đã 26 ngày qua Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Tính đến 18 giờ ngày 28 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Hà Nội và Phú Thọ.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 là 1.077 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 999 ca.
Số ca còn đang điều trị là 43 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.829 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 272 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.995 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 5.562 người.